Vào ngày 18 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình tiếp tục phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Xuân Đường.
Tức Đường Nhuệ, sinh năm 1971, trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình, cùng đồng phạm bị truy tố về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trong vụ ăn chặn tiền hỏa táng của một số đơn vị trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, cáo trạng truy tố vợ chồng Đường Nhuệ cùng 5 bị cáo khác là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Trong vụ án này, bị cáo Đường là người khởi xướng, chủ mưu cầm đầu trong vụ án.
Bị cáo Ninh Đức Lợi là người tích cực giúp Đường trong việc cưỡng đoạt tài sản.
Hội đồng xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Xuân Đường 15 năm tù, phạt 10 triệu đồng, Ninh Đức Lợi 13 năm tù, Phạm Văn Úy 13 năm tù.
Tổng hợp các bản án trước của bị cáo, buộc Úy chấp hành bản án 30 năm tù, Nguyễn Khắc Ninh 12 năm tù, Bùi Mạnh Tiến 12 năm tù.
Quách Việt Cường 8 năm tù, Nguyễn Thị Dương 8 năm tù, tổng hợp với các bản án trước của bị cáo, buộc Dương chấp hành bản án 12 năm 6 tháng tù.
Hội đồng xét xử quyết định tiếp tục kê biên các thửa đất của vợ chồng Đường Nhuệ ở Thái Bình để đảm bảo quyền lợi cho các.